Thưa quý vị, những ngày qua, các nội dung tư vấn hướng nghiệp tràn lan trên mạng xã hội TikTok đã gây ra sự hoang mang bối rối cho học sinh.
Một số phụ huynh học sinh cũng bị lạc vào ma trận này trong quá trình tìm hiểu để định hướng ngành học cho con trẻ.
Thời điểm này, các bạn học sinh cuối cấp trung học phổ thông đang rất cần thông tin về các ngành học ở đại học cũng như là nghề nghiệp trong tương lai.
Thế nhưng nhiều TikToker lại hô hào bằng đại học là vô dụng.
Có thể thấy thông tin chỉ mang tính giật gân để thu hút người xem chứ không có sự kiểm chứng.
Tuy nhiên, những clip này lại đang tác động không nhỏ tới tâm lý và cách lựa chọn trường của các em học sinh. Ba ngành kinh doanh mà các bạn không nên học. Thứ nhất, quản trị kinh doanh, học rất là chung chung, khi mà các bạn ra trường rất là khó xin việc. Cái thứ hai, marketing, kiến thức trong trường nó rất là lỗi thời rồi. Hiện giờ về marketing, tất cả những kiến thức.
Các bạn có thể tự học trên mạng, thậm chí là tự làm để có kinh nghiệm luôn. Cái thứ ba, Human Resource, quản trị nhân sự. Rất là ít công ty có phòng nhân sự, và cho dù có phòng nhân sự thì cũng rất ít vị trí. Ngoài ra, Human Resource là vị trí dễ bị thay thế nhất. Khi mà công ty gặp khó khăn, phòng nào mà không kiếm ra tiền là phòng đó dễ bị cắt nhất. Một TikToker với hơn 336.000 lượt theo dõi đã thường xuyên cập nhật các nội dung tư vấn ngành học và đã thu về lượt xem khủng. Follow mình để biết thêm về kinh doanh và kiếm tiền. Sau đây sẽ là top 5 nhóm ngành nghề mà có nguy cơ thất nghiệp cao các bạn học sinh sinh viên cần.
Song, người này lại được mệnh danh là kẻ hủy diệt ước mơ khi đa số nội dung đều hướng tới thông điệp học đại học là vô dụng.
Một tài khoản TikTok.
Thu hút hơn 2,9 triệu lượt xem với video có nội dung ba ngành học vô dụng.
Video đã tạo ra cuộc tranh cãi không hồi kết.
Ba ngành được người này lập luận là vô dụng là quản trị kinh doanh, ngôn ngữ Anh, marketing và quản lý nhân sự.
Những video này đang được lan truyền chóng mặt với hàng nghìn lượt chia sẻ và bình luận.
Trong đó không ít học sinh cuối cấp trung học phổ thông.
Chuẩn bị đăng ký xét tuyển đại học bày tỏ sự hoang mang, băn khoăn khi có nguyện vọng theo đuổi.
Những ngành học này. Em bất ngờ và khá hoang mang khi trên mạng có nhiều người chia sẻ thông tin đây là những ngành không nên.
những video này đang được lan truyền chóng mặt với hàng nghìn lượt chia sẻ và bình luận
Tiêu cực với cả vô dụng khiến em khá hoang mang. Họ nói là ngành này không đáng để học, thừa thời gian mới học ngành đó, ra trường thiếu việc làm, dù biết ngành học nào cũng có hai mặt.
Tuy nhiên nhiều người nói vậy cũng khiến em bối rối mất mấy ngày.
Đánh giá về clip trên, nhiều cư dân mạng cho rằng.
Việc xây dựng nội dung như vậy đều có góc nhìn phiến diện.
Không đưa ra căn cứ và không phân tích rõ ràng dựa trên những con số.
Có nhiều ý kiến đa dạng trên TikTok, nhưng một số người làm thì lại bỏ đại học.
Nên nhiều quan điểm không đúng, em sẽ bỏ qua.
Em nghe theo lập trường của mình.
Tôi không hiểu nghĩa vô dụng các bạn TikToker nói đến ở đây là gì.
Nhưng nếu đánh giá 4 ngành học trên là vô dụng, không cần nghiên cứu, không cần học thì hoàn toàn không đúng.
Bất kỳ một ngành nghề nào cũng cần học, cần trải nghiệm sáng tạo.
Ngay cả việc ăn uống hàng ngày đều cần học.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Đào Tùng, Chủ tịch Hội đồng Học viện Tài chính.
Nhiều năm trước, ngành tài chính ngân hàng, kinh tế được mạng xã hội liệt kê là vô dụng.
Học ra trường không có việc làm.
Thực tế, số liệu về đào tạo chứng minh điều ngược lại.
Ví dụ, Học viện Tài chính vẫn tuyển sinh đầu vào với điểm xét tuyển cao.
Thống kê trong những năm gần đây, tỷ lệ sinh viên ra trường có việc làm đạt 98% trở lên.
Vì vậy, ông cho rằng những đánh giá trong clip là hoàn toàn thiếu căn cứ, thiếu tính xác thực.
Trên mạng xã hội Facebook, Google, TikTok. Bây giờ thượng vàng hạ cám.
Cái gì cũng có, cả những kiến thức khoa học, cả những kiến thức phản khoa học.
Đôi khi đó chỉ là hình thức câu like, câu view của một nhóm người làm nội dung trên không gian mạng.
Thông tin trên mạng xã hội có cả xấu và tốt, các em cần tỉnh táo khi tiếp nhận những thông tin đó.
Cần xác minh tính chính xác của nó, ngoài ra cũng cần tìm hiểu được độ uy tín của người khởi phát ra thông tin đó.
Google, YouTube, Facebook, TikTok, rất nhiều nơi để tìm kiếm thông tin về tuyển sinh, hướng nghiệp.
Điều này đang khiến các học sinh bị nhiễu loạn.
Trở lại với những clip đang siêu hot trong những ngày qua về tư vấn hướng nghiệp.
Các tiktoker đều nói rằng đó là dựa trên trải nghiệm của bản thân.
Mà đã là trải nghiệm của cá nhân thì chẳng ai giống ai, tùy theo năng lực và sự cố gắng của mỗi người.
Bên cạnh đó, người viết nội dung trên TikTok cũng không kiểm chứng nội dung, không chịu trách nhiệm về nội dung.
Đây là các điểm khác biệt so với các công bố của các đơn vị tuyển sinh chính thống.
Do đó, người dùng mạng xã hội cần cẩn trọng trước những thông tin được gọi là tư vấn như thế này.

Chọn lọc và sáng suốt để có cho mình những tư vấn đúng đắn. Hãy chia.